Phát triển nóng, Lý Sơn khoác lên mình chiếc áo nham nhở, thách thức lớn cho bài toán quản lý xây dựng trên đảo Tiền Tiêu.
Kết luận thanh tra lĩnh vực quản lý đất đai, xây dựng của Ủy ban Nhân dân tỉnh Quảng Ngãi nêu rõ.
từ năm hai nghìn mười ba hai nghìn mười sáu
Huyện Lý Sơn đã để xảy ra 33 vụ chuyển đổi mục đích sử dụng đất sai quy định.
Chính quyền địa phương cho thuê đất, gia hạn thuê đất một số dự án trái thẩm quyền.
Sai phạm về trình tự thủ tục trong việc cấp phép 16 dự án đầu tư.
Công trình, nhà ở xây dựng trái phép.
Công trình đầu tư sai sót về thủ tục.
Sai phạm trong thẩm định dự án.
Sai phạm trong thanh quyết toán số tiền 3.
Tỷ đồng.
Trước hàng loạt sai phạm, tỉnh Quảng Ngãi chỉ đạo.
Làm rõ trách nhiệm, kiểm điểm và xử lý trách nhiệm tập thể cá nhân.
Lãnh đạo huyện Lý Sơn để xảy ra sai phạm.
Đứng trước sự phát triển nóng về hạ tầng, du lịch phục vụ phát triển kinh tế xã hội.
Thì vấn đề gìn giữ Lý Sơn, quê hương của đội hùng binh xưa là bài toán nan giải với các nhà quản lý.
Người dân thì luôn luôn lúc nào cũng mong muốn.
Thay đổi mấy cái chính sách của dân thời trước.
Mà thay đổi mới thì nói chung không mong muốn cho được cái hiệu quả.
An Hải là xã điểm nông thôn mới của huyện đảo Lý Sơn.
Để nhanh về đích nông thôn mới.
Năm qua, 7 dự án hạ tầng đầu tư xây dựng cho nông thôn mới.
Dự án đầu tư du lịch, dịch vụ.
Cùng với sự phát triển ồ ạt nhà nghỉ.
Dịch vụ của người dân trong vùng.
Phát triển nhanh chóng được xem là cơ hội cho xã đảo đi lên.
Thế nhưng, bản thân chính quyền địa phương không kiểm soát được tốc độ đô thị hóa này.
Mong muốn phát triển, nhưng An Hải cũng đối diện với mâu thuẫn nội tại trước thực trạng bê tông hóa.
Cái mà ông cha mình để lại cho mình phải muốn giữ lại chứ.
Mà bữa nay bị sai cắt nhiều quá thì cũng phải chịu thôi chứ giờ số. Coi này.
Cái giữ thì mình cũng ưng giữ cái cảnh quan xưa na.
Mà bữa nay là cái cối xây dựng nhiều cái cối là nó cũng mất đó.
Chứ không phải là không mất.
Mất là có chính quyền có ai chứ còn mình có nói có con thiệp cũng không có được, có nói cũng không được.
Cho nên là cái này là nhờ chính quyền thôi chứ còn có nhiều cái cũng không ưng.
Mình nói chung mình người dân mình mừng cũng sướng chịu thôi, chứ không có nói cái gì hết.
Một số nhà đầu tư tới thì chúng tôi cũng rất là quan tâm, tạo điều kiện.
Cái này cũng góp phần phát triển kinh tế xã hội của xã nhà.
Và đặc biệt là hướng lại của người dân rất là tích cực.
Trước sức nóng của đảo Tiền Tiêu, tỉnh Quảng Ngãi thực hiện quy hoạch tổng thể toàn diện Lý Sơn để đưa huyện đảo hướng đến phát triển bền vững.
Trong khi chờ quy hoạch, Lý Sơn vẫn phải xây dựng các công trình phục vụ dân sinh, phát triển kinh tế xã hội.
Chỉ trong năm 2016,
15 dự án công trình hạ tầng với tổng mức đầu tư 137 tỷ đồng thi công trên đảo.
Trong khi chưa có quy hoạch, chính quyền địa phương kiên cố hóa, mở rộng hạ tầng trên nền hạ tầng cũ.
Đúng ra là phải chờ quy hoạch.
Tuy nhiên cái thời gian làm quy hoạch mà tổng thể Lý Sơn thì nó rất là lâu, qua rất là nhiều cái cơ quan thẩm định.
Tuy nhiên những cái công trình mà nếu đợi quy hoạch mà không đầu tư kịp.
Thì nó sẽ mất, thứ nhất là có khi là mất vốn không kịp thời.
Thứ hai nữa là phục vụ cho cái chuyện học tập cho các trường và phục vụ cho nhân dân nó không kịp thời.
Nó cũng ảnh hưởng rất là lớn về phát triển nông thôn.
Nhất là các công trình mà giáo dục để đảm bảo tới hơn 17 đây.
Phải đạt trường chuẩn để nó đúng cái điều kiện để đạt nông thôn mới.
Mà nếu không đầu tư được thì nó sẽ kéo dài cái thời gian đạt nông thôn mới của xã điểm, ví dụ như xã Ngãi.
Còn các công trình hạ tầng kia đang đầu tư trong cái thời gian trước đây đã đầu tư.
Mà nó kéo dài đến nay thì lúc đó là chưa có cái hình thành quy hoạch.
Bây giờ nó lỡ dở như thế thì cũng phải làm hoàn thành luôn.
Sau này kiến nghị vào các cơ quan chức năng thẩm định quy hoạch thì sẽ đưa vào quy hoạch những cái tuyến đường.
Tuy nhiên là làm những cái dự án này thì chỉ cơ bản là làm theo thiếu thực trạng, không làm mới.
Để nó đảm bảo cái tính chất quy hoạch sau này.
Kể từ khi có điện lưới quốc gia vào cuối năm 2014, lượng khách du lịch đến huyện đảo Lý Sơn tăng nhanh.
để đảm bảo tính chất quy hoạch sau này
Để phục vụ nhu cầu của du khách, doanh nghiệp, người dân, ồ ạt xây dựng khách sạn, nhà hàng mà không theo bất cứ quy hoạch nào.
Đến đâu cũng có thể thấy Lý Sơn như một đại công trường sắt, đá, xi măng.
Chỉ tính năm 2015, có đến 5 dự án tổng mức đầu tư hơn 500 tỷ đồng đầu tư trên đảo.
Năm 2016, hàng trăm công trình cao tầng lớn nhỏ liên tục mọc lên giữa biển khơi.
Cho rằng sẽ mất cơ hội trước nhà đầu tư.
Lý Sơn vội vã đón nhận ồ ạt dự án khi chưa có quy hoạch tổng thể toàn diện.
Lúng túng trong bài toán quản lý xây dựng, áp lực bởi phát triển nóng khiến đảo Lý Sơn vốn yên bình nay trở nên.
cả lý sơn như một đại công trường sắt
Sơn như một đại công trường, xây dựng tự phát, manh mún, không theo bất cứ quy hoạch tổng thể nào.
Trong khi đó, chính quyền địa phương mâu thuẫn giữa đầu tư phát triển và gìn giữ chất Lý Sơn vốn có.
Toàn huyện có gần 1.000 cơ sở kinh doanh thương mại dịch vụ.
Nếu như năm 2014 chỉ có một khách sạn, 11 nhà.

Thì đến nay, Lý Sơn có 6 khách sạn, 42.
Nhà nghỉ, tổng cộng 620 phòng.
Thiếu định hướng và quy hoạch đã làm Lý Sơn có nguy cơ biến dạng.
Không gian kiến trúc cảnh quan thiên nhiên bị phá vỡ bởi bê tông hóa.
Đình làng An Hải được xây dựng lần đầu vào năm 1815, năm Gia Long thứ 14.
Nơi đây thờ các bậc tiền hiền, hậu hiền làng An Hải.
Là trung tâm sinh hoạt tâm linh của cộng đồng cư dân làng biển.
Đình làng An Hải được công nhận là di tích lịch sử văn hóa quốc gia.
Cao niên trong làng tham gia ban khánh tiết cúng tế cho bà con dòng tộc.
Ông Nguyễn Câu luôn đau đáu với miền miên viễn.
Với ông, đất đảo phát triển là điều đáng mừng.
Nhưng cũng đầy chất chứa nỗi lo trước sự dịch chuyển ngày càng mạnh.
Của đô thị.
Đất hẹp dần, không gian văn hóa tâm linh miền biển.
Có thể sẽ chỉ còn trong ký ức.
Lúng túng trong quản lý xây dựng.
Từ đầu năm 2017, huyện Lý Sơn tạm dừng tất cả các công trình.
Chưa thu hút đầu tư trong giai đoạn này để chờ quy hoạch toàn diện.
Phát triển Lý Sơn đòi hỏi quy hoạch phải bảo tồn.
Nguyên vẹn những giá trị hiện có.
Theo ý tưởng quy hoạch, Lý Sơn sẽ trở thành đảo xanh thanh bình Lý Sơn.
Gồm 5 nhóm chính là phát triển du lịch, xây dựng hạ tầng xanh, sạch.
Nông, ngư nghiệp, môi trường và an ninh quốc phòng.
Quy hoạch sử dụng đất, gìn giữ không gian văn hóa biển.
Đảm bảo an ninh quốc phòng sẽ là chọn lựa cơ bản.
Để phát triển đất đảo tiền tiêu.
Đất đảo Lý Sơn, quê hương đội hùng binh Hoàng Sa.
Xưa từng đi mở cõi, gìn giữ biển trời Tổ quốc hàng trăm năm qua.
Cũng phải thức giấc chuyển mình.
Viễn cảnh xây dựng Lý Sơn trở thành đảo xanh trong tương lai.
Đang đứng trước nhiều thách thức.
Để gìn giữ cho hồn cốt thiêng liêng của Lý Sơn không bị mai một.
Thì bài toán quản lý.
Xây dựng cũng như quy hoạch cần phải có lời giải.